Trên kênh Truyền hình Nhân dân. Bản tin tối nay sẽ có những nội dung đáng chú ý sau đây. Pháp thắng đậm Hà Lan tại vòng loại World Cup 2018. Vòng loại World Cup 2018, Brazil tiếp tục thăng hoa, Argentina hòa Uruguay.
Roger Federer nhọc nhằn vào vòng 3 Mỹ mở rộng.
Mở đầu bản tin tối nay sẽ là những diễn biến đầy sôi động của vòng loại World Cup 2018 khu vực châu Âu.
Trận cầu tâm điểm giữa Pháp và Hà Lan ở bảng A rút cuộc lại không thực sự hấp dẫn như kỳ vọng.
với trên tháng năm brazil sẽ đạt được một đồng
Dàng dành cho đội chủ nhà.
Danh tiếng của Pháp và Hà Lan khiến trận cầu tại Stade de France rạng sáng nay thu hút nhiều sự quan tâm của người hâm mộ.
Nhưng trái với dự đoán, sự vượt trội của đội chủ nhà khiến trận đấu diễn ra với thế trận một chiều.
Chỉ sau 14 phút bóng lăn, Antoine Griezmann đã khai thông bế tắc cho đội bóng áo lam.
Hưng phấn lên cao, đội tuyển Pháp tiếp tục dồn ép đội khách.
Nhưng cũng phải chờ tới hiệp 2 sau khi Hà Lan chỉ còn thi đấu với 10 người do Schumann nhận thẻ đỏ.
Thì bàn thắng mới tới với đoàn quân huấn luyện viên Didier Deschamps.
Phút 73, Thomas Lemar giúp đội tuyển Pháp vượt lên dẫn trước sau cú vô lê đẹp mắt.
Đến phút 88, cầu thủ của Monaco hoàn tất cú đúp cho riêng mình.
Đồng thời nâng tỷ số lên thành 3-0 trước khi trận đấu khép lại.
Mbappe ấn định chiến thắng 4-0 cho Pháp.
Với 3 điểm giành được cùng với việc Thụy Điển bất ngờ để thua 2-3 trên sân của Bulgaria.
Đội tuyển Pháp đã vươn lên dẫn đầu bảng A với 10 điểm.
Thụy Điển đứng thứ hai với 7 điểm.
Các vị trí tiếp theo.
Lần lượt thuộc về Bulgaria và Hà Lan.
Trong khi đó tại bảng B và bảng H.
Hai đội tuyển được đánh giá cao là Bồ Đào Nha và Bỉ.
Đều giành được những chiến thắng rất đậm.
Với nhiệm vụ buộc phải thắng.
Bồ Đào Nha nhập cuộc rất quyết tâm trong trận đấu với đối thủ dưới cơ là đảo Faroe.
Chơi trên sân nhà không khó khăn để các nhà đương kim vô địch châu Âu.
Tìm được bàn mở tỷ số nhờ công của Ronaldo.
Có bàn thắng sớm, Seleção của lục địa già chơi thoải mái hơn hẳn.
Và bàn nhân đôi cách biệt đến với họ là điều tất yếu.
Giữa lúc hưng phấn lên cao, Bồ Đào Nha bất ngờ bị chọc thủng lưới.
Phút 38, trong đợt tấn công hiếm hoi.
Đảo Faroe tìm được bàn rút ngắn tỷ số xuống còn 1-2.
Tuy nhiên, đây là tất cả những gì mà đội khách làm được.
Bởi đầu hiệp 2, cách biệt hai bàn đã được Bồ Đào Nha tái lập.
Đến phút 64, Ronaldo khép lại ngày thi đấu ấn tượng.
Bằng bàn thắng thứ ba trong trận đấu của riêng mình.
Chưa dừng lại trước khi trận đấu khép lại.
Oliveira lập công, ấn định chiến thắng đậm 5-1 cho đội chủ nhà.
Thắng tưng bừng nhưng Bồ Đào Nha vẫn phải xếp thứ hai tại bảng B.
Bởi trận đấu cùng giờ, Thụy Sĩ đã giành trọn 3 điểm trước Andorra.
Trong khi đó tại bảng H, trước một Gibraltar thua kém về mọi mặt.
Đội tuyển Bỉ đã có một trận đấu rất dễ dàng.
Ở trận đấu này, Quỷ Đỏ đã ghi tới 9 bàn vào lưới của đối phương.
Và với 3 điểm có được ở trận này.
Bỉ cũng đã củng cố vững chắc vị trí đầu bảng H.
Với 19 điểm, hơn 6 điểm so với đội đứng thứ hai là Hy Lạp.
Chuyển sang khu vực Nam Mỹ.
Lượt trận vòng loại diễn ra sáng nay chứng kiến Brazil tiếp tục thăng hoa.
Trong khi đó, Argentina đưa mình vào thế khó khi bị Uruguay cầm chân.
Cuộc đọ sức đáng chú ý nhất của vòng loại World Cup 2018 khu vực Nam Mỹ.
Là cuộc tiếp đón Argentina của Uruguay.
Mặc dù đội bóng xứ Tango là đội thi đấu lấn lướt và tạo ra các cơ hội ăn bàn.
Tuy nhiên, trước lối chơi phòng ngự chặt chẽ của đội chủ nhà.
Messi và các đồng đội đã chấp nhận ra về với một điểm trong tay.
Như vậy, với kết quả này, cộng với việc Chile bất ngờ để thua 0-3 trước Paraguay.
Argentina tiếp tục đứng thứ 5 với 23 điểm.
Song khoảng cách về điểm số giữa họ và các đội xếp trên chỉ lần lượt là 1 và 2 điểm.
Cơ hội đoạt vé trực tiếp đến World Cup 2018 vẫn rộng mở với đoàn quân của huấn luyện viên Sampaoli.
Và Albiceleste cần chơi tốt ở những lượt trận cuối để tự định đoạt số phận.
Trong khi đó, ở một trận đấu đáng chú ý khác.
Với đội hình vượt trội cùng lợi thế sân nhà.
Brazil chủ động dồn ép Ecuador ngay sau tiếng còi khai cuộc.
Tuy nhiên, trước sự chắc chắn của đội khách.
Đoàn quân của huấn luyện viên Tite đã không tài nào tìm được bàn thắng trong 45 phút đầu tiên.
Bước sang hiệp 2 vẫn là một thế trận một chiều nghiêng về phía Brazil.
Và sau rất nhiều cố gắng, cuối cùng thì Seleção cũng xuyên thủng được mảnh lưới của đối thủ.
Phút 70, xuất phát từ quả tạt bên phía cánh phải của Willian.
Tân binh của Barcelona, Paulinho chớp thời cơ cực nhanh sút tung lưới của Ecuador.
Tiếp đà hưng phấn, Brazil có bàn nhân đôi cách biệt 7 phút sau đó.
Nhờ công của Philippe Coutinho.
Trong khoảng thời gian còn lại, đội chủ nhà còn tạo.
Ra một vài tình huống nguy hiểm nữa.
Song 2-0 là kết quả cuối cùng của trận đấu này.
Chuyển sang vòng loại World Cup khu vực châu Á.
Cuộc đối đầu giữa Nhật Bản và Australia có tính chất quan trọng.
Quyết định đến một trong hai tấm vé vào thẳng World Cup 2018 ở bảng B.
Với lợi thế sân nhà, đội bóng xứ mặt trời mọc đã có được 3 điểm đầy quý giá.
Buộc phải thắng để tự quyết định số phận.
Nhật Bản chủ động đề cao đội hình tấn công ngay sau tiếng còi khai cuộc.
Trong màn so tài với Australia.
Nhưng đã không có trận.
Đấu dễ dàng cho các học trò huấn luyện viên Halilhodzic.
Khi đội bóng áo vàng chủ động chơi phòng ngự số đông ngay từ đầu.
Với quyết tâm giành một điểm để củng cố vị trí thứ hai trên bảng xếp hạng.
Với hàng phòng ngự nhiều lớp.
Australia đã gây rất nhiều khó khăn cho Nhật Bản.
Tuy nhiên, lối chơi này cũng chỉ giúp đội bóng xứ chuột túi cầm cự đến cuối hiệp 1.
Phút 41, từ pha lên bóng bên phía cánh trái.
Yuto Nagatomo thực hiện pha treo bóng.
Loại hết hàng phòng ngự của Australia.
Asano phá bẫy việt vị thoát xuống đệm bóng cận thành.
Hạ gục thủ môn Ryan.
Mở tỷ số cho Nhật Bản.
Bị thủng lưới, Australia dồn đội hình lên tấn công.
Trong hiệp 2 để tìm bàn gỡ.
Nhưng những pha lên bóng từ hai cánh.
Mà huấn luyện viên Postecoglou áp dụng.
Lại không gây được khó khăn cho hàng phòng ngự chắc chắn của Nhật Bản.
Không những không có được bàn gỡ.
Đội bóng áo vàng còn phải vào lưới nhận bóng thêm một lần nữa ở cuối trận.
Vì sai lầm của hàng phòng ngự.
Cho Nhật Bản cũng là tỷ số cuối cùng của trận đấu này.
Thắng trận này, Nhật Bản có 20 điểm.
Hơn hai đội xếp sau là Saudi Arabia và Australia 4 điểm.
Trước lời trận cuối.
Qua đó giành tấm vé đầu tiên của bảng B.
Tham dự vòng chung kết World Cup 2018 tại Nga.
Vào mùa hè năm sau.
Trong khi đó, với thất bại trước Nhật Bản.
Australia đã rơi xuống vị trí thứ ba với 16 điểm.
Bằng điểm với Saudi Arabia.
Nhưng kém về hiệu số.
Ở bảng A.
Đội tuyển Hàn Quốc đã bỏ lỡ cơ hội giành vé dự World Cup 2018.
Khi để Iran cầm chân không đều trên sân nhà ở lượt trận thứ 9.
Hòa trận này, Hàn Quốc có trong tay 14 điểm.
Hơn hai đội xếp sau là Syria và Uzbekistan 2 điểm.
Ở lượt đấu cuối.
Nếu đánh bại Uzbekistan.
Hàn Quốc sẽ giành ngôi nhì bảng.
Và đoạt chiếc vé còn lại của bảng A.
Tham dự vòng chung kết World Cup 2018 tại Nga.
Hôm qua là ngày cuối cùng của phiên chợ hè 2015.
Chính vì vậy mà.
Đội bóng đã hoạt động một cách tối đa.
Để mang về cho câu lạc bộ của mình.
Những sự bổ sung cần thiết.
Đáng chú ý nhất là việc Paris Saint-Germain.
Hoàn tất thương vụ bom tấn thứ hai.
Trong kỳ chuyển nhượng mùa hè năm nay.
Đó là tiền đạo Mbappe.
Trong ngày cuối cùng của kỳ chuyển nhượng mùa hè.
Câu lạc bộ Paris Saint-Germain đã thông báo.
Chính thức chiêu mộ thành công tiền đạo trẻ người Pháp.
Với bản hợp đồng cho mượn và mua đứt.
Vào mùa hè năm sau.
Với giá vào khoảng 166 triệu bảng.
Như vậy, đây là bản hợp đồng bom tấn thứ hai.
Của gã nhà giàu nước Pháp.
Đội bóng thủ đô đã khiến cả châu Âu rung chuyển.
Trong thương vụ Neymar.
khi chi ra 198 triệu bảng.
Và giờ họ đã thâu tóm cả Mbappe.
Tổng mức phí mà Paris Saint-Germain.
Bỏ ra để chiêu mộ hai siêu bom tấn này.
Lên tới 364 triệu bảng.
Đến với giải quần vợt Mỹ mở rộng.
Nội dung đơn nam thời điểm này.
Đã có khá nhiều bất ngờ xảy ra.
Tuy nhiên ở vòng 2.
Roger Federer đã không để điều đó xảy ra.
Dù phải trải qua một trận đấu vất vả.
Đối đầu với Mikhail Youzhny.
Tại vòng 2 của Mỹ mở rộng.
Roger Federer tưởng như sẽ có một trận đấu dễ dàng.
Với chiến thắng nhanh 6-1 trong set đầu tiên.
Tuy nhiên tất cả đã lầm.
Tay vợt người Nga đã chơi đầy cố gắng.
Trong set sau đó để có được chiến thắng 7.
Trong loạt tie break.
Đến set 3, Tàu Tốc Hành một lần nữa vượt lên.
Khi giành một break để vượt qua đối thủ với tỷ số 6-4.
Nhưng cũng thêm một lần nữa.
Johnny tiếp tục chứng tỏ.
Mình là đối thủ không dễ bị đánh bại.
Tay vợt 35 tuổi liên tiếp tạo ra lợi thế.
Và thắng lại với tỷ số 6-4.
Tuy nhiên, có vẻ như vết đau ở chân sau đó.
Đã khiến Johnny không thể chống cự được.
Sức tấn công của Federer.
Trong set đấu thứ năm quyết định.
Thắng 6-2, tàu tốc hành có mặt ở vòng 3.
Cũng như vòng đấu mở màn.
Khi Federer gặp khó khăn.
Thì Rafael Nadal lại có chiến thắng tương đối nhàn nhã.
Dù ở vòng 2.
Tay vợt hạt giống số 1 người Tây Ban Nha.
Đã để mất điểm 4-6.
Trước Taro Daniel ở set đấu đầu tiên.
Tuy nhiên với bản lĩnh của mình.
Nadal đã ngược dòng trước đối thủ.
Khi thắng liền 3 set sau đó.
Với các tỷ số lần lượt là 6-2, 6-3 và 6-2.
Để giành chiến thắng chung cuộc.
Với tỷ số 3-1.
Vào vòng 3, ông vua mặt sân đất nện sẽ gặp Mayer.
Ở một số trận đấu đáng chú ý khác.
Grigor Dimitrov đã bất ngờ nhận thất bại.
Trước Andrei Rublev.
Chung cuộc, hạt giống số 7 người Bulgaria.
Đã để thua sau 3 set.
Với các tỷ số 5-7, 6-7 và 3-6.
Cũng phải nói lời chia tay.
Sau vòng 2 còn có Thomas Berdych.
Khi tay vợt người Cộng hòa Séc thất bại.
1-3 trước Dolgopolov.
Trong khi đó, Dominic Thiem.
Không mấy khó khăn để giành quyền vào vòng.
3 với các chiến thắng 6-4, 6-4.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại.
Bản tin thể thao tối nay của chúng tôi.